Sau gần một tháng xảy ra sự cố sạt lở khiến cho 5 căn nhà của người dân sống cạnh kênh Nha Mân thuộc ấp Tân Thuận, xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp bị sụp hoàn toàn xuống sông, gây nhiều thiệt hại cho người dân.
Tuyến đường độc đạo bị sập nên để thuận tiện đi lại, hơn 40 hộ bị ảnh hưởng trực tiếp đã phải vất vả len lỏi qua những hàng rào trong khu vực.
Vụ sạt lở ngày 15 tháng 7 đã làm sập đoạn đường đan với chiều dài hơn 40 mét, gần 100 mét đường đang bị rạn nứt do sạt lở.
Đây là tuyến đường dân sinh độc đạo để các hộ dân đi chợ Nha Mân và tuyến quốc lộ 80.
Khi đi lại, các hộ dân, trong đó có nhiều người cao tuổi và trẻ em, bất chấp nguy hiểm vừa len lỏi leo rào qua nhà hàng xóm, vừa đi trên đoạn đường đan đã bị sập trước đó.
Trong thế này thì cái vấn đề mà nhất là cái vấn đề giao thông của bà con khoảng 150 hộ trong khu vực này thì nó bị đình trệ, khó khăn lắm. Và mà.
Nhất là mùa tựu trường sắp đến rồi mà học sinh thì đi khó khăn, cho nên đề nghị nhà nước, chính quyền cấp trên để có cái biện pháp làm nhanh con cái bờ kè để cho cái vấn đề giao thông được thuận tiện hơn cho bà con trong khu vực này.
Ngoài 5 căn nhà bị sập xuống kênh, gần chục căn nhà khác dù nằm bên trong đường.
Cũng đang có nguy cơ sạt lở cao. Hiện sạt lở đang ăn sâu vào sân nhà dân, tạo thành những hố sâu.
Tường nhà một số hộ dân cũng đã xuất hiện các vết nứt khiến cho người dân không khỏi lo lắng.
Lo lắm, dân chúng lo, ăn cũng không yên mà ngủ cũng không ngon nữa, phập phồng lo sợ. Tại vì cái sự cố nó như vậy đó. Lo gì? Nó rồi bây giờ mới gia cố, tạm gia cố xong, mỗi nhà nhà nào cũng gia cố rồi đó, là nó cũng đỡ phần nào vậy thôi. Nhờ cho các cấp chính quyền rồi đó làm nhanh chóng làm để cho bà con cô bác với con em đi học hành rồi nó mau lẹ.
Mặc dù ngay sau sạt lở, ngành chức năng đã làm tạm kè bằng cừu tràm.
Nhiều người dân cũng tự xuất tiền mua cửa tràm và cát gia cố phía trước sân nhà.
Tuy nhiên, tình trạng sụt lún cát nền vẫn đang diễn ra tại khu sạt lở.
Chính quyền địa phương đã kiến nghị tỉnh xây dựng kè kiên cố và làm lại đoạn đường sạt lở.
Với thời gian hoàn thành kè phải mất khoảng 6 tháng.
Trước mắt, để người dân đi lại an toàn cũng như hạn chế thấp nhất thiệt hại tài sản cho hộ dân.
Ngành chức năng phải sớm có giải pháp làm lại đoạn đường bị sụp do sạt lở gây ra.